Bên cạnh những chính sách hỗ trợ thúc đẩy xã hội vượt qua giai đoạn dịch bệnh khó khăn, nhà nước ta cũng đang nỗ lực không ngừng trong công tác thay đổi chiến lược phòng chống dịch, một mặt vừa sống chung an toàn với dịch, vừa giảm thiểu tối đa tỷ lệ lây nhiễm.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé